Trước hết thì mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Sau khi bão số 4 đi qua thì tình hình trên cả nước vẫn xuất hiện mưa lớn.
Vậy thì diễn biến thời tiết trong những ngày tiếp theo sẽ như thế nào chị Phương Thảo?
Vâng, anh Trung Kiên và quý vị khán giả.
Lượng mưa trung bình trong những ngày qua theo như ghi nhận thì dù chưa đầy một ngày.
Thế nhưng đạt mức trên 100 mm tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Cá biệt là có nơi còn đạt trên 330 mm.
Mưa sẽ tiếp tục dồn dập trong ngày hôm nay.
Thậm chí nhiều nơi dự báo là lượng mưa sẽ còn tăng lên.
Điều này sẽ tạo ra nguy cơ gây mất an toàn hồ đập.
Hiện nay thì các hồ tại Thanh Hóa, Nghệ An thì cũng đã rất là đầy và đang điều tiết xả lũ.
Tuy nhiên thì chính quyền cần phải có phương án thông báo cho bà con.
Để đảm bảo an toàn cho người dân cũng như là tài sản.
Bên cạnh đó là cảnh báo lũ tại các sông lớn như sông Mã, sông Cả đang ở mức báo động 2.
Còn tại Hà Nội thì ngày hôm nay tiếp tục có mưa.
Nhiệt độ cao nhất từ 27 độ C trở lên.
Và một số khu vực trũng thấp thì có thể xuất hiện ngập úng.
Cản trở giao thông và đi lại.
Bên cạnh đó thì việc sau bão lũ thì thường sẽ xuất hiện ngập úng.
Và môi trường tạo điều kiện cho những dịch bệnh phát triển.
Chính vì vậy nên là quý vị cần bảo vệ sức khỏe trong thời điểm này.
Và nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành trên cả nước thì sẽ có trong phần cuối của chương trình.
hẹn gặp lại